Chủ tịch UBND tỉnh Phú Yên vừa chỉ đạo các ngành liên quan triển khai phương án khắc phục khẩn cấp.
Hiện tượng sạt lở kè bờ bắc công trình chính trị cửa biển Đà Nông, xã Hòa Hiệp Nam, huyện Đông Hòa trước mùa mưa bão năm nay.
Theo đó, tỉnh Phú Yên sẽ đầu tư hơn 9,2 tỷ đồng thi công tuyến kè dài 237 m nhằm hạn chế sạt lở kè bờ bắc cửa biển Đà Nông.
Và cho phép Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình nông nghiệp và phát triển nông thôn áp dụng hình thức chỉ định thầu theo quy định.
Tạm thời sử dụng một phần cảng cá Phú Lạc làm bãi tập kết, vận chuyển vật liệu thi công công trình.
Trước đó, ngày 16 tháng 9 năm 2016, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên đã ban bố tình trạng khẩn cấp về sạt lở tại khu vực cửa biển Đà Nông.
Trong đó có kè bờ Bắc được xây cách đây hơn 10 năm bị sóng biển cuốn trôi nhiều đoạn.
Những năm gần đây, tại khu vực này thường xuyên bị cát bồi lấp và xảy ra triều cường uy hiếp trực tiếp hơn 30 hộ dân xóm Lăng.
Thôn Phú Lạc, xã Hòa Hiệp Nam, ảnh hưởng đến hoạt động của cảng cá Phú Lạc và hơn 700 tàu thuyền của ngư dân ra vào neo đậu.